Thành ủy Hải Phòng đã tổ chức hội nghị 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 và biểu dương khen thưởng 153 tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2019.
Với những chủ trương giải pháp thiết thực sáng tạo, Đảng bộ, quân và dân thành phố Hải Phòng.
Đã đạt được thành tựu quan trọng trong 50 năm thực hiện di trúc của Bác.
Những kết quả từ việc học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người là yếu tố then chốt.
Góp phần làm nên những thành tựu trong sự nghiệp bảo vệ, xây dựng và phát triển thành phố nửa thế kỷ qua.
Nhân dịp này, thành phố Hải Phòng biểu dương 38 tập thể và 115 cá nhân tiêu biểu trong học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.